Cách đây 20 năm, Hà Nội vinh dự được tổ chức UNESCO Thế giới trao tặng danh hiệu Thành phố vì Hòa bình do đã đáp ứng được các tiêu chí sự bình đẳng trong cộng đồng, xây dựng đô thị, giữ gìn môi trường sống, thúc đẩy phát triển văn hóa giáo dục, chăm lo giáo dục công dân và thế hệ trẻ.
Đây là ghi nhận của cộng đồng quốc tế về những thành tựu nổi bật của thủ đô Hà Nội trong tiến trình đổi mới, cũng như khát vọng hòa bình của nhân dân Việt Nam.
Bên cạnh vai trò là thủ đô, đầu não chính trị, hành chính quốc gia, trung tâm lớn về văn hóa, khoa học, giáo dục, kinh tế và giao dịch quốc tế của cả nước, nơi diễn ra phần lớn hoạt động đối ngoại của nhà nước, Hà Nội đáp ứng đầy đủ các điều kiện cơ sở vật chất, an ninh để tổ chức các hội nghị quốc tế quan trọng.
Danh xưng thành phố vì hòa bình, điểm đến hữu nghị một lần nữa được khẳng định khi Hà Nội đã chuẩn bị tốt cho việc tổ chức hội nghị bàn về hòa bình thế giới.
Hẳn quý vị và các bạn vẫn còn nhớ những hình ảnh này khi hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai diễn ra tại thủ đô đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp đối với báo giới và quan khách quốc tế.
Tôi nhận thấy, suốt gần 2 thập kỷ qua, Hà Nội đã không ngừng nỗ lực phát triển để xứng đáng với tên gọi này.
Thủ đô Hà Nội đã khắc phục được hậu quả của chiến tranh để phát triển, trở thành một trung tâm chính trị, kinh tế, văn hóa quan trọng của cả nước.
Là địa điểm tổ chức.
Những sự kiện là tâm điểm của thế giới.
Bên cạnh đó, chính quyền Hà Nội cũng đã và đang đưa ra những chính sách nhằm hướng tới sự phát triển bền vững, cân bằng hài hòa giữa tăng trưởng và bảo vệ môi trường.
Theo các chuyên gia của UNESCO, cộng đồng quốc tế rất ấn tượng trước sự chuyển mình của Hà Nội, tạo ra một hình ảnh nhận diện mới, không chỉ cho Hà Nội mà còn cho Việt Nam.
Theo đó, sáng kiến như phố đi bộ được hoan nghênh.

Phố quanh Hồ Hoàn Kiếm để tạo thành phố đi bộ vào cuối tuần cho người dân thật sự là một ý tưởng hay.
Ngay cả những vị khách đến từ Israel cũng vô cùng ấn tượng với ý tưởng này.
Hà Nội nhận danh hiệu này là hoàn toàn xứng đáng.
Hà Nội đã tạo một môi trường sống yên bình, cởi mở và thực sự ươm mầm cho sự phát triển.
Đến nay, Hà Nội vẫn là thủ đô duy nhất của khu vực châu Á Thái Bình Dương được vinh danh là thành phố vì hòa bình.
Sự đánh giá cao của cộng đồng quốc tế đã nhân lên niềm tự hào của chính quyền và nhân dân thủ đô.
Thúc đẩy thành phố nghìn năm tuổi tiếp tục gìn giữ những truyền thống, bản sắc văn hóa quý báu và vững bước trên con đường phát triển.